Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam đã có hơn 311.700 ca mắc COVID-19 được chữa khỏi.
Tổng số liều vaccine COVID-19 đã được tiêm là hơn 22,6 triệu liều.
Các tỉnh thành phố ghi nhận số ca mắc cao lần lượt là thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai, Long An.
Sở Y tế Hà Nội vào sáng ngày hôm nay cho biết Hà Nội ghi nhận 4 ca mắc mới tại khu cách ly.
Đều thuộc chùm ca là F1 của các trường hợp ho sốt cộng đồng.
Còn tại Bình Phước thì sau những ngày qua khi mà xuất hiện nhiều ca mắc Covid-19 trong cộng đồng.
Đặc biệt là chùm ca bệnh tại một doanh nghiệp sản xuất gỗ tại huyện Chơn Thành.
Và doanh nghiệp khai thác mủ cao su tại huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước.
Đã quyết định giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 CTTG trong 15 ngày.
Kể từ 12 h ngày hôm nay mùng 8 tháng 9.
Đối với huyện Chơn Thành và kể từ 18 giờ hôm nay đối với huyện Bù Đăng.
Tỉnh Bình Dương vào chiều tối ngày hôm qua thông tin đã sẵn sàng xây dựng vùng xanh.
Để đưa thành phố Thủ Dầu Một trở lại trạng thái bình thường mới kể từ ngày 10 tháng 9.
Đây là địa phương đầu tiên của tỉnh áp dụng phương thức này.
Theo kế hoạch, khi áp dụng trạng thái bình thường mới, 14 phường của thành phố Thủ Dầu Một.
Sẽ triển khai nội bộ người dân phường nào hoạt động phạm vi phường đó.
Từ tuần tiếp theo, các phường sẽ thông thương.
Với nhau, song thành phố vẫn kiểm soát chặt các cửa ngõ.
Trừ các nhóm đối tượng được quy định, các địa phương sẽ không tiếp nhận người dân.
Đến từ thành phố Thuận An, Dĩ An và thị xã Tân Uyên.
Các chợ truyền thống và siêu thị trên địa bàn thành phố Thủ Dầu Một được mở cửa.
Nhưng tiểu thương tại đây bắt buộc phải tiêm vaccine và thực hiện nghiêm 5K.
Đến nay, thành phố đã đạt tỷ lệ gần 90% độ phủ vaccine COVID-19 cho người trên 18 tuổi.
Dù tình hình dịch bệnh tại địa bàn đang được kiểm soát cơ bản.
Công tác xét nghiệm sàng lọc vẫn được thực hiện theo phương án 1, 3, 5.
Cũng như đang đẩy nhanh hoàn thành phủ vaccine cho đối tượng trên 60 tuổi có bệnh nền.
Kể từ 6 giờ sáng nay, các chốt kiểm dịch COVID-19 phân vùng của thành phố Hà Nội.
Đã triển khai kiểm soát chặt người và phương tiện lưu thông ra vào vùng 1.
Theo mẫu giấy đi đường mới, kết hợp vẫn sử dụng giấy đi đường cũ đã cấp.
Tiến tới khi đủ điều kiện thì sẽ nhập hai loại giấy này là một.
Tình hình giao thông tại các chốt kiểm soát dịch bệnh.
Ngày hôm nay như thế nào và việc triển khai kiểm tra theo mẫu mới đang được thực hiện ra sao?
Xin mời quý vị và các bạn theo dõi ghi nhận mà phóng viên chúng tôi vừa thực hiện ngay trong sáng nay.
Tại chốt kiểm soát nằm trên đường Cầu Diễn, quốc lộ 32, quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Lượng phương tiện từ vùng xanh, vùng vàng hướng vào vùng đỏ gia tăng.
Nhưng không xảy ra tình trạng ủn tắc.
Giao thông ổn định thuận lợi, lực lượng chức năng bố trí kiểm tra 100% phương tiện qua chốt.
Trước thì ngày hôm nay em cảm thấy tham gia giao thông nó thoáng hơn rất nhiều ạ. Không bị tắc đường nữa. Hôm nay thì.

Em thấy tình hình giao thông vắng hơn so với mọi hôm.
Để đảm bảo chống ùn tắc tại những khu vực từ vùng 2 vào vùng 1.
Thì các lực lượng chức năng đã tăng cường lực lượng tại những chốt trọng điểm.
Đặc biệt là bố trí những tổ công tác là phân luồng từ xa.
Để đảm bảo cho người dân đi lại một cách thuận lợi, an toàn.
Do vậy là cái tình trạng ùn tắc đã không xuất hiện tại những khu vực giáp ranh giữa các vùng.
Chúng tôi đã tiến hành là tăng cường ngay lực lượng.
Để chia nhỏ các luồng phương tiện để giảm tải trên các chốt kiểm soát của chúng tôi.
Dùng các cái xe của tuần tra kiểm soát để chúng tôi nhắc người dân.
Là từ xa là cầm sẵn giấy đi đường trên tay.
Để khi đến chốt lực lượng thì chúng tôi, lực lượng chức năng kiểm tra rất nhanh.
Và tạo điều kiện cho người dân đi để không tập trung quá đông.
Tại chốt kiểm soát.
Theo thông tin mới nhất từ Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Trước mắt, tiếp tục sử dụng giấy đi đường đã cấp và giấy cấp mới.
Kết hợp nhập vào dữ liệu dân cư.
Điều chỉnh đến hiệu quả thực tiễn thì mới nhập hai loại giấy thành một.
Chỉ phạt người ra đường không thuộc các trường hợp theo quy định của chỉ thị 16.
Theo ghi nhận thực tế cho thấy.
Trong buổi sáng hôm nay, người dân tại các chốt kiểm soát dịch bệnh.
Sử dụng cả hai mẫu mới và cũ.
Đồng thời, qua quá trình kiểm tra tại các chốt.
Lực lượng chức năng cũng tăng cường công tác tuyên truyền.
Trong việc sử dụng mẫu giấy đi đường mới. Chúng tôi cũng kiểm soát những phân loại những người theo các cái nhóm, các phương tiện theo các nhóm, thế là những nhóm nào mà thuộc nhóm 1 do thủ trưởng cơ quan cấp thì chúng tôi nếu mà sắp hết hạn thì chúng tôi cũng nhắc, còn những nhóm nào thuộc do các lực lượng chức năng cấp thì chúng tôi cũng.
Người dân là phải gửi nhanh những thông tin, những dữ liệu.
Đến để cho cơ quan chức năng.
Để phục vụ cho cái việc mà cấp cái giấy đi đường.
Để phục vụ công tác cho kiểm soát.
Lực lượng chức năng được thuận tiện hơn, thuận lợi hơn.
Lực lượng chức năng khuyến cáo người dân được cấp giấy đi đường.
Được phép đi từ vùng này sang vùng khác.
Nhưng phải đúng điểm đến.
Lực lượng chức năng sẽ xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Ra ngoài khi không thực sự cần thiết.
Nhằm đảm bảo ai ở đâu thì ở đó.
Người ở vùng nào thì ở vùng đó.
Để ngăn chặn nguồn lây lan, thu hẹp vùng đỏ.
Dập dịch trong thời gian sớm nhất.
trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh covid mười chín
Cùng với sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị.
Công an thành phố Sóc Trăng đã triển khai nhiều biện pháp.
Để phòng chống dịch COVID-19 một cách hiệu quả.
Đồng thời giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn.
Giờ ngày bốn tháng 9.
Tại chốt kiểm soát ngã ba Lương Đình Của.
Quốc lộ 60 thành phố Sóc Trăng.
Với tinh thần cảnh giác và mưu trí.
Cán bộ chiến sĩ đội cảnh sát giao thông.
Công an thành phố Sóc Trăng.
Đang thực hiện nhiệm vụ tại chốt.
Đã phát hiện ra hai đối tượng có biểu hiện nghi vấn.
Trong quá trình làm nhiệm vụ thì.
Tôi phát hiện có hai người có biểu hiện nghi vấn.
Thấy hai người này tiến hành giao thùng mì.
Và đưa cho nhau số tiền rất lớn.
Nên tôi tiến hành ra kiểm tra.
Trong quá trình kiểm tra.
Tôi phát hiện trong thùng mì.
Có một số bao thuốc đã.
Sử dụng rồi, đã qua sử dụng.
Và không còn thuốc.
Khi kiểm tra khoảng được hơn 10 bao thì là.
Còn 5 bao cuối cùng.
Tôi kiểm tra.
Thì trong bao thuốc ấy thì.
Có một gói màu đen.
Tôi tiến hành bóc gói màu đen ra.
Có hai bọc gói nhỏ màu trắng.
Nghi là ma túy đá.
lực lượng chức năng đã bắt giữ
và bắt giữ gói màu đen
Và khống chế hai đối tượng.
Trần Trung Hải, sinh năm 1997.
Trú tại huyện Mỹ Ngân, tỉnh Sóc Trăng.
Và Trịnh Hoàng Sơn, sinh năm 1992.
Trú tại huyện Kế Sách, tỉnh Sóc Trăng.
Nhằm qua mắt lực lượng chức năng.
Các đối tượng đã giấu trong thùng mì tôm.
Gói ni lông bên trong chứa chất tinh thể.
Màu trắng nghi là ma túy.
Cùng các tăng vật liên quan.
Bước đầu các đối tượng khai nhận hành vi buôn bán ma túy.
Bên cạnh việc tham gia tuyến đầu.
Phòng chống dịch covid mười chín.
Thời gian qua, các đơn vị chức năng.
Công an thành phố Sóc Trăng.
Đã triển khai các biện pháp nghiệp vụ.
Phát hiện và đấu tranh có hiệu quả.
Với các hành vi vi phạm pháp luật.
Đặc biệt là các trường hợp tàng trữ.
Và sử dụng trái phép chất ma túy.
Bởi thời gian gần đây.
Thực trạng người nghiện và sử dụng.
Các chất ma túy trên địa bàn.
Diễn biến khá phức tạp.
Tình hình phức tạp của dịch Covid.
Tiến hành lập các chốt.
Các đối tượng ma túy hoạt động.
Rất manh động và liều lĩnh.
Giao tại chốt kiểm dịch.
Bằng nhiều hình thức rất tinh vi.
Lực lượng rất khó phát hiện.
Công an thành phố Sóc Trăng xác định.
Vừa phòng chống dịch vừa đảm bảo an ninh trật tự.
Là nhiệm vụ rất quan trọng.
Lực lượng công an từ thành phố đến cơ sở.
Đã huy động 100% cán bộ chiến sĩ.
Tham gia trực đầy đủ.
Phối hợp với các ban ngành đoàn thể, tổ tự quản.
Thường xuyên tuần tra kiểm soát, nắm bắt tình hình.
Từ đó phát hiện và xử lý kịp thời.
Các tình huống.
Giai đoạn đầu nó cũng gặp rất nhiều khó khăn.
Nhưng mà với sự chỉ đạo của ban chỉ đạo.
Cũng như giám đốc công an tỉnh.
Đã chỉ đạo sát sao.
Cho nên cái quá trình thực hiện thì.
Người dân cũng được người dân từ từ đồng tình ủng hộ.
Tuy nhiên qua cái thực hiện trong thời gian thì.
Rõ ràng trên địa bàn thành phố.
Đã kiềm chế được.
Thời gian đã kiềm chế được cái tình hình dịch bệnh trên địa bàn thành phố.
Trong thời gian tới.
Tình hình dịch bệnh còn diễn biến phức tạp.
Vì vậy, ngoài sự chủ động quyết liệt.
Của các cấp các ngành và công an.
Mỗi người dân cần nâng cao ý thức trách nhiệm.
Với cộng đồng, tự phòng bệnh cho bản thân.
Và gia đình tích cực phát hiện đấu tranh.
Tố giác tội phạm, hành vi vi phạm pháp luật.
Nói chung, cùng chung tay đẩy lùi dịch Covid-19.
Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh Đắk Lắk.
Và thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông.
Tỉnh Đắk Lắk vừa tiến hành triệu tập.
Làm việc một trường hợp.
Vì hành vi đăng tải, chia sẻ thông tin.
Bịa đặt về chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Trên mạng xã hội Facebook.
Trước đó người này đã dùng Facebook.
Đăng tải lên trang cá nhân.
Thông tin bịa đặt về chỉ thị 16.
Sau khi thông tin trên được đăng tải.
Đã có nhiều người vào bình luận.
Với những ý kiến hoài nghi.
Vào cuộc xác minh, lực lượng chức năng xác định.
Đây là thông tin sai sự thật gây hoang mang dư luận.
Quá trình làm việc, sau khi được giải thích.
Người này đã nhận ra hành vi sai phạm của mình.
Đồng thời tự gỡ bỏ bài đăng.
Và cam kết không tái phạm.
Hiện cơ quan chức năng đang tiến hành hoàn tất hồ sơ.
Để xử lý vụ việc theo quy định của pháp luật.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự cập nhật.
Bảy đối tượng đang sử dụng ma túy tổng hợp.
Đã bị công an huyện Tam Nông, tỉnh Phú Thọ.
Phát hiện bắt giữ tại nhà nghỉ Nữ Hoàng.
Thuộc khu 7 thị trấn Hưng Hóa, huyện Tam Nông.
Tại hiện trường, cơ quan công an thu giữ.
1 phần 2 viên nén màu xanh.
Túi ni lông có dính chất bột màu trắng.
Tiến hành dùng que thử test nhanh.
Xác định 15 trên 17 đối tượng.
Dương tính với ma túy.
Khai thác nhanh, các đối tượng khai nhận.
Số vật chứng trên là ketamin và thuốc lắc.
Do Nguyễn Ngọc Sang mua về.
Và tổ chức cho cả nhóm cùng sử dụng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tam Nông.
Đang tiếp tục củng cố hồ sơ.
Xử lý theo quy định của pháp luật.
Còn với hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Công an huyện Hà Quảng, tỉnh Cao Bằng.
Vừa bắt quả tang đối tượng Dương Đức Quyết.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi năm
Trú tại tổ dân phố 3, thị trấn Thông Nông.
Vào lúc 13 h 45 phút ngày bảy tháng 9.
Tổ công tác công an huyện Hà Quảng.
Đang làm nhiệm vụ tại khu vực tổ dân phố 3.
Thị trấn Thông Nông.
Phát hiện đối tượng Dương Đức Quyết.
Đi xe mô tô có biểu hiện nghi vấn.
Tiến hành kiểm tra phát hiện.
Quyết đang nắm một gói nhỏ bằng túi ni lông.
Bột màu trắng nghi là heroin.
Có trọng lượng 17,6 gram.
Qua khám xét, Quyết khai nhận là heroin.
Vừa mua ở khu vực km 5 phường Đề Thám.
Thành phố Cao Bằng với giá 16 triệu đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hà Quảng.
Đang hoàn tất hồ sơ để xử lý.
Theo quy định của pháp luật.
Theo nhận định của cơ quan công an.
Tội phạm ma túy sẽ không dừng hoạt động.
Ngay trong thời điểm mà các địa phương.
Đang thực hiện giãn cách xã hội.
Chúng sẽ tìm mọi thủ đoạn để tiếp tục.
Mua bán, giao dịch ma túy.
Tại địa bàn quận Ba Đình, thành phố Hà Nội.
Từ công tác chủ động nắm tình hình, nắm đối tượng.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Đã phát hiện ngăn chặn các đối tượng.
Đã sử dụng giấy đi đường, giấy đi chợ.
Để giao dịch mua bán ma túy.
Với tờ phiếu đi chợ này, đối tượng.
lê thị thu hương sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi bảy
Trú tại phường Phúc Xá, quận Ba Đình, Hà Nội.
Đã sử dụng để ra đường đi giao dịch ma túy.
Trong lúc Hà Nội thực hiện giãn cách xã hội.
Áp dụng các biện pháp nghiệp vụ.
Các trinh sát thuộc đội cảnh sát điều tra.
Tội phạm về ma túy công an quận Ba Đình.
Đã bắt quả tang đối tượng Hương.
Mang ma túy đi giao tại khu vực nhà máy nước Yên Phụ.
Gói heroin được Hương chia nhỏ.
Giấu trong áo ngực.
Cùng thời gian này, đối tượng.
Hoàng Thị Hồng Hương, sinh năm 1972.
Trú tại phường Ngọc Thụy, quận Long Biên.
Cũng đã bị đội cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an quận Ba Đình bắt quả tang.
Khi đang giao dịch ma túy tổng hợp.
Cho một người phụ nữ chưa rõ lai lịch.
Với mục đích để tổ chức sinh nhật.
Tình hình dịch bệnh đang có diễn biến phức tạp.
Hà Nội và một số địa phương.
Phải thực hiện giãn cách xã hội, thế nhưng tội phạm ma túy vẫn tìm mọi cách để hoạt động. Những diễn biến này đã được lực lượng công an chủ động nắm tình hình, áp dụng các biện pháp nghiệp vụ, không để tội phạm lợi dụng hoạt động.

Chống dịch. Nhưng mà qua đó thì cái việc các.

Lợi dụng cái việc cấp giấy đi.

Trái phép chất ma túy. Qua công tác nắm tình hình địa bàn.
Và công tác điều tra cơ bản thì nhận thấy là.
Tại địa bàn huyện Phúc Xá có một số đối tượng.
Cầm theo phiếu đi chợ và khai nhận là.
Lợi dụng cái phiếu đi chợ đấy để mua bán ma túy.
Trên địa bàn quận và các địa bàn các quận lân cận.
Trước đó, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy, công an Hà Nội cũng đã phát hiện.
Các đối tượng tội phạm lợi dụng xe vận tải.
Luồng xanh để vận chuyển ma túy, trà trộn.
Vào các mặt hàng nông sản để đưa đi tiêu thụ.
Từ các tỉnh Tây Bắc về Hà Nội.
Việc đấu tranh hiệu quả với tội phạm ma túy.
Đã thể hiện sự quyết tâm của lực lượng công an.
Thủ đô trong việc thực hiện nhiệm vụ kép.
Tích cực trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Và đảm bảo giữ vững ổn định tình hình.
an ninh trật tự tại địa bàn